Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, xin nghỉ làm để về nhà chăm sóc con, một người phụ nữ ở huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã đi qua đoạn đường ngập nước thì bị lũ cuốn mất tích. Một trường hợp khác ở Thừa Thiên Huế thì đi chợ qua đoạn đường ngập sâu, nước chảy mạnh bị ngã xe máy, không may bị nước lũ cuốn tử vong. Đây là hai
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chăm sóc con. Khi qua đoạn đường về ở xã Hải Định, chị Quy bị nước cuốn trôi. Nhận tin báo của người thân, nghi chị Quy mất tích ở tuyến đường liên thôn của xã Hải Định.
Ủy ban nhân dân xã đã huy động dân quân, công an tổ chức tìm kiếm.
Đến 12 h 30 ngày ba tháng 4, lực lượng tìm kiếm tìm thấy thi thể của chị Quy tại khu vực đê Mai Lĩnh.
Cách vị trí nghi mất tích khoảng 1 km.
Thời điểm mất tích, chị Quy đi qua đoạn đường ngập nước lũ, có mưa to gió lớn.
Đây là trường hợp tử vong đầu tiên ở Quảng Trị trong đợt mưa lũ trái mùa vừa qua.
Cùng ngày, tin từ Ủy ban nhân dân huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế cho biết.
Địa phương đã tìm thấy thi thể chị Lê Thị P, 36 tuổi, trú tại thôn Nhất Phong, xã Phong Trương, huyện Phong Điền.
Trước đó, chị Lê Thị P điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 75 C1 11297.
Chở chị Nguyễn Thị L, 32 tuổi, em dâu của chồng, từ nhà đi chợ Điền Lộc.
Khi đi qua đoạn ô Đông Có thuộc thôn Nhất Phong, do nước lũ ngập sâu và chảy mạnh.
Kèm theo gió to.
Cả hai rơi xuống nước, bị nước lũ cuốn trôi.
Người dân bổ lưới gần đó đã lao xuống dòng nước lũ để ứng cứu.
Nhưng chỉ cứu được người em, còn chị P mất tích.
Đến gần trưa, thi thể chị P được tìm thấy và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị đã có mưa rất to trên diện rộng.
và gây lũ trên các sông.
Theo người dân địa phương, đây là kiểu thời tiết rất dị thường, từ trước đến nay chưa từng gặp.
Mới đây liên quan tới nạn nhân tử vong do lũ cuốn trôi ở Thừa Thiên Huế.
Được biết, hoàn cảnh của người phụ nữ này vô cùng đáng thương.
Đứa con thơ chưa đầy 2 tháng đã phải rời xa vòng tay của người mẹ.
Để rồi ngày đêm quấy khóc vì khát sữa khiến ai nấy không khỏi xót xa.
Người dân địa phương cho biết, chị P có hoàn cảnh rất bất hạnh.
Trước đây chị từng có một đời chồng và sinh được một cậu con trai 12 tuổi đang học lớp 7.
Chồng mất sớm, mẹ con chị P dắt xíu nhau từ thành phố Hồ Chí Minh về quê, nương nhờ bố mẹ già.
Ban ngày chị P đan lưới, ban đêm đi bắt cá trên phá Tam Giang mưu sinh, nuôi con ăn học.
trong mất sớm mẹ con chị p đan lưới ban đêm đi bắt cá trên phá tam giang mưu sinh
Giáo viên chủ nhiệm lớp em Dương Minh Đăng, con trai lớn của chị P, lớp 7 trên 1, trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
xã Phong Trương, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế chia sẻ.
Đang là học sinh ngoan, hiền, mới 12 tuổi đầu mà những bất hạnh lại cứ đeo bám em.
Đăng mồ côi cha khi còn quá nhỏ.
Cách đây 2 tháng, ông ngoại đột ngột qua đời.
Bà ngoại lại phải nhập viện phẫu thuật đặt máy trợ tim.
Giờ đây mẹ mất, em trai cùng mẹ khác cha chưa đầy 2 tháng tuổi.
Hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Chỉ mong em ấy mạnh mẽ để vượt qua nỗi đau.
Tình hình mưa lũ tại Thừa Thiên Huế đang vô cùng phức tạp.
Những ngày qua, mưa lũ đã gây chia cắt nhiều khu vực vùng trũng trên địa bàn huyện Phong Điền.
Nhiều tuyến đường bị ngập sâu từ 0,2 đến 0,3 mét.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh và đới gió đông trên cao của rìa phía tây áp cao cận nhiệt đới.
Nên từ ngày bốn đến mùng 6 tháng 4, trên địa bàn tỉnh có khả năng xuất hiện mưa trên diện rộng.
Giải rác mưa vừa, cục bộ có điểm mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 100 mm.
Từ đêm ngày mùng 3 đến mùng 6 tháng 4, trên các sông của tỉnh Thừa Thiên Huế khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với đỉnh lũ ở mức báo động 1.
Riêng sông Bồ trên báo động 1, vùng hạ lưu sông Ô Lâu khả năng bị ngập sâu kéo dài.
Bên cạnh đó, người dân cần đề phòng.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các vùng núi.
Nhất là ở các huyện A Lưới, Nam Đông, Phong Điền, Phú Lộc, thị xã Hương Trà.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt khu vực ven sông, suối và ngập úng vùng trũng thấp, khu đô thị.
Trước tình hình mưa lũ phức tạp, ngày 3 tháng 4, đoàn công tác do ông Trần Quang Hoài.
Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra tình hình thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Ông cho rằng diễn biến bất thường của thời tiết lần này đã gây thiệt hại lớn cho nhiều địa phương miền Trung.
Cần mời các nhà khoa học nghiên cứu, giải pháp hỗ trợ ứng phó.
Tại chuyến kiểm tra ở Quảng Trị, ông Trần Quang Hoài cho rằng.
Diễn biến bất thường của thời tiết lần này đã gây thiệt hại lớn cho nhiều địa phương miền Trung.
Trước mắt, Quảng Trị cần lưu ý những khu vực còn có thể bảo vệ được vụ mùa thì bơm thoát nước.
Chăm sóc cây trồng ngay sau khi nước rút. Khu vực nào ngập sâu cần tập trung bắt đầu cho vụ mùa tới.
Quảng Trị cần lưu ý việc bảo vệ tài sản, tính mạng người dân mùa mưa lũ.
Theo ông Hoài, Tổng cục Phòng chống thiên tai đang đề xuất mời các nhà khoa học.
Chuyên gia đồng hành cùng các tỉnh, thành miền Trung nghiên cứu giải pháp hỗ trợ vùng ngập.
Vùng biển và tính toán kỹ phương án chuyển đổi, xây dựng công trình tưới tiêu, cắt lũ, hạ tầng giao thông.
Để thích ứng với giai đoạn biến đổi khí hậu hiện nay.
Cùng với đó sẽ triển khai những giải pháp mang tính căn cơ, đồng bộ từ trung ương đến địa phương một cách bền vững lâu dài.
Qua kiểm tra tại Thừa Thiên Huế, ông Hoài đề nghị lãnh đạo tỉnh chỉ đạo các địa phương thực hiện tốt công tác khắc phục hậu quả.
Nhất là các diện tích lúa còn lại của người dân, báo cáo thiệt hại gửi cơ quan trung ương xem xét hỗ trợ.
Địa phương cần nghiên cứu để có giải pháp chuyển đổi mùa vụ phù hợp đối với một số vùng trũng trước hiện tượng thời tiết bất thường ngày càng diễn ra thường xuyên như hiện nay.
Ông Hoàng Hải Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương.
Các hợp tác xã sản xuất nông nghiệp huy động toàn bộ máy bơm, tổ chức tiêu úng ngay sau khi nước rút để cứu lúa.
Bên cạnh đó, kiểm tra, xác định cụ thể mức độ thiệt hại và bàn biện pháp khắc phục.
Đặc biệt đối với các công trình đê bao nội đồng, các cống qua đê, đồng thời lập kế hoạch sửa chữa kịp thời nhằm cấp nước phục vụ sản xuất.
Trước đó từ ngày 31 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4, mưa lũ dị thường, trái mùa khiến nhiều địa phương ở miền Trung thiệt hại nặng nề.
Tại tỉnh Quảng Trị, mưa lũ gây ngập úng hơn 13.500 hecta lúa, hoa màu và làm thiệt hại gần 200 hecta nuôi trồng thủy sản.
Ở huyện Hải Lăng, Triệu Phong, Gio Linh, Vĩnh Linh, thị xã Quảng Trị.
Khoảng 800 nhà dân, chủ yếu ở huyện Hải Lăng bị ngập.
Tại Thừa Thiên Huế, mưa lũ lốc xoáy đã làm 27 căn nhà tốc mái, 4 người bị thương.
Cơn lũ trái mùa đã làm khoảng 20.090 hecta lúa bị ngập úng, trong đó có 12.502 hecta ngập nặng, 2.400 hecta rau màu, cây ăn quả cũng bị ngập.
Nhiều quai đê nội đồng bị hư hại.
Hiện nay nhiều khu vực tuyến đường giao thông huyết mạch ở khu vực thấp trũng tại các huyện Quảng Điền, Phong Điền còn bị ngập sâu trong nước.
Như quốc lộ 49B, tỉnh lộ 4, tỉnh lộ 6, tỉnh lộ 8A, có nơi ngập đến 0,5 mét, giao thông gián đoạn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, sóng to gió lớn bất thường vào sáng 31 tháng 3.
đã đánh chìm 77 phương tiện đánh bắt của ngư dân ven biển, thiệt hại ước tính gần 4 tỷ đồng.
Ngoài ra, tỉnh Bình Định còn có hơn 14.000 hecta lúa sắp thu hoạch bị đổ ngã, 750 hecta lúa và hơn 2.000 hecta hoa màu bị ngập úng.
Hiện các địa phương tỉnh Bình Định đang tiếp tục thống kê tình hình thiệt hại.
Đại tá Trần Quốc Bình, Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định cho biết.
Từ trước đến nay, khu vực ven biển tỉnh này hiếm khi xảy ra sóng dữ, gió lớn bất thường.
Vì vậy, đợt mưa lũ gây sóng lớn bất ngờ vừa qua làm ngư dân trở tay không kịp, bị thiệt hại nặng.
Đến chiều mùng 3 tháng 4, mưa lớn vẫn còn khiến nhiều cánh đồng lúa, hoa màu của người dân tại tỉnh Quảng Ngãi ngập sâu.
Hàng ngàn hecta dưa hấu của nông dân Quảng Ngãi trồng dọc theo bãi bồi sông Trà Khúc bị hư hỏng nặng.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ngãi, tính đến chiều mùng 2 tháng 4.
Toàn tỉnh có khoảng 5.000 hecta lúa đang trong giai đoạn làm đồng, trổ bông và chuẩn bị thu hoạch bị ngập nước, ngã đổ.
Ngoài ra mưa lớn cũng làm cho 1.000 hecta hoa màu bị ngập úng, hư hại nặng.
Tại Quảng Nam, đợt mưa lũ bất thường đã khiến một người chết, 160 nhà bị ngập, 2.963 hecta lúa bị thiệt hại hoàn toàn, 1.585.
Hectare bị thiệt hại từ 50 đến 70%, 174 hectare bị thiệt hại từ 30 đến 50%, hơn 8.400 hectare bị ngập nước.
Lúa đang trổ bông nên khả năng hư hại rất cao.
Ông Lê Quang Lam, Chánh văn phòng Ban chỉ.
Huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị nhận định.
Đợt mưa lũ vừa qua xảy ra ngay đầu mùa khô là rất dị thường.
Ngay từ ngày 28 tháng 3, các cơ quan chuyên môn về dự báo đã phát các bản tin cảnh báo mưa lớn diện rộng, dự báo lũ.
Tuy nhiên, do diễn biến thời tiết phức tạp khó lường, địa bàn tỉnh Quảng Trị lại chịu ảnh hưởng kết hợp.
Của nhiều hình thế thời tiết nguy hiểm liên tục nên thực tế về lượng mưa, mực nước đều vượt các mức độ cảnh báo ban đầu khá lớn.
Ông Nguyễn Văn Hùng, Giám đốc Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vào cuối tháng 3 năm 2015, địa phương này cũng xảy ra trận mưa lũ bất thường.
Tuy nhiên vào năm đó thì mưa chỉ trên diện hẹp.
Đợt mưa lần này có quy mô, mức độ lớn hơn nhiều, không những ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mà trên diện rộng tại khu vực miền Trung gây ra lũ trái mùa.
Ông Hùng dự báo, có thể do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu toàn cầu và hiện tượng thời tiết La Nina.
Trong năm 2022 còn có thể xảy ra nhiều hiện tượng thời tiết bất thường hơn nữa.
Lý giải về hiện tượng mưa lũ trái mùa những ngày vừa qua.
Ông Phạm Văn Chiến, Phó Giám đốc Đài khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ cho biết.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng kết hợp giữa vùng rãnh thấp với vùng áp thấp và gió mùa đông bắc.
Đợt mưa lớn này được nhận định là bất thường so với quy luật nhiều năm.
Lượng mưa đo được lớn nhất phổ biến từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4 ở miền Trung.
Là từ 100 đến 200 mm, có nơi 300 mm hoặc cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn, mưa lũ trái mùa ở miền Trung đang gây thiệt hại một phần không nhỏ tới miền Trung.
Hoa màu, nhà cửa đều chìm ngập trong biển nước.
Bên cạnh đó có cả thiệt hại về người vô cùng nghiêm trọng.
Hy vọng rằng chỉ dừng lại ở con số 2 người bị nạn do mưa lũ miền Trung lần này.
Dự báo những ngày tới tình hình thời tiết tại miền Trung sẽ ra sao?
Và những cập nhật mới nhất về bão lũ.
Nơi đây sẽ như thế nào? Mời quý vị hãy đăng ký kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để thường xuyên theo dõi những video mới nhất.
Cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.